Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan đã có cuộc hội đàm với Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì tại Luxembourg để thảo luận về các vấn đề then chốt trong quan hệ song phương.
Hai bên đã nhấn mạnh tới tầm quan trọng của việc đối thoại và duy trì liên lạc.
Tại cuộc gặp kéo dài 4 tiếng rưỡi ở Luxembourg, hai bên nhất trí thực hiện đồng thuận mà lãnh đạo hai nước đã đạt được, đẩy mạnh tiếp xúc đối thoại, hạn chế sự hiểu lầm và kiểm soát hợp lý những khác biệt.
Hai bên cũng nhấn mạnh quan điểm rằng việc duy trì các kênh liên lạc thông suốt là cần thiết và mang lại lợi ích.
Ông Jake Sullivan và ông Dương Khiết Trì đồng thời trao đổi quan điểm về các vấn đề an ninh khu vực và quốc tế như cuộc xung đột ở Ukraine và vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.